Trước tình hình nắng nóng gay gắt như hiện tại, mới đây, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các đơn vị y tế trực thuộc.
Tăng cường công tác y tế phòng chống nắng nóng để đảm bảo công tác chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Giảm thiểu tác hại do thời tiết nắng nóng đến sức khỏe của con người.
Sở Y tế yêu cầu các bệnh viện trong và ngoài công lập chuẩn bị phương tiện chống nóng cho bệnh nhân điều trị.
Cũng như người bệnh đến khám, bảo đảm đủ nước uống, nước sinh hoạt cho người bệnh.
Bên cạnh đó, bệnh viện giảm quá tải tại khu khám bệnh, khu vực thu viện phí.
Tại khoa điều trị, không để hoặc giảm đến mức thấp nhất tình trạng nằm ghép.
Tăng cường công tác phân luồng, cách ly, kiểm soát nhiễm khuẩn, phòng lây nhiễm chéo các dịch bệnh truyền nhiễm tại bệnh viện.
Đặc biệt, cần tập huấn, tập huấn lại sơ cấp cứu nạn nhân bị say nắng, đuối nước và các bệnh thường gặp trong mùa hè.
Các trung tâm y tế trang bị đầy đủ các phương tiện chống nóng, bổ sung nước uống tại các phòng khám đa khoa, trạm y tế, các điểm tiêm chủng.